Tử cho con trong khi con vẫn đang còn sống. Hiện tại cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra nguyên nhân thực sự đằng sau hành động này của người mẹ.